Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Phong sinh năm 2003 ở thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích cho hai người trên địa bàn ở thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Vào đêm ngày 29 tháng 3, cho rằng anh Nguyễn Lê Quốc Vương và nhóm bạn anh Vương cười đều mình nên Phong đã dùng dao tự chế chém vào vùng đầu anh Vương, gây thương tích 13%.
Đang trong quá trình điều tra xác minh làm rõ vụ việc trên thì vào ngày 30 tháng 4, anh Trịnh Văn Song đến cơ quan công an thành phố trình báo về việc bị một nhóm thanh niên mang theo hung khí đuổi đánh gây thương tích cho bản thân rồi bỏ chạy.
Quá trình điều tra xác minh, công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đã xác định một trong những đối tượng gây thương tích cho anh Song là Nguyễn Văn Phong. Được biết, Nguyễn Văn Phong từng có một tiền án 18 tháng tù.
Giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.